Tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng, số ca tăng nhanh đã dẫn đến sự quá tải.
Tại các bệnh viện, hiện ngành y tế Đà Nẵng cũng như Bộ Y tế đang tính đến phương án giảm tải.
Cho các bệnh viện trên cơ sở thành lập các bệnh viện giã chiến cũng như yêu cầu sự phối hợp.
Của các bệnh viện thuộc Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trên địa bàn, đồng thời lên kế hoạch.
Mở cửa trở lại ba bệnh viện.
Trong sáng nay, kiểm tra khả năng sẵn sàng phối hợp tại Bệnh viện Quân y 17, đánh giá cao công tác chuẩn bị của đơn vị, Thứ trưởng Bộ.
Nguyễn Trường Sơn cho rằng đây là khu vực hoàn toàn biệt lập, vì vậy rất phù hợp cho công tác.
Cách ly và điều trị, trong khi ba bệnh viện lớn là bệnh viện C, bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện chấn thương chỉnh hình của thành phố đang bị phong tỏa thì sự chia sẻ của.
Bệnh viện quân đội nói chung là rất cần thiết.
Về nhân lực là cũng sẵn sàng nếu cần thì chi viện cho các bệnh viện dân sự.
Bởi vì chúng ta đã cách ly tất cả các cái bệnh viện, ba bệnh viện lớn rồi, đúng không? Bây giờ cái sức nặng nó lại dồn lên các bệnh viện.
Thông tin về khả năng tiếp nhận bệnh nhân trở lại đối với ba bệnh viện đang bị phong tỏa.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết, Bộ và ngành y tế Đà Nẵng đang phối hợp chặt chẽ.
Thực hiện các quy trình an toàn trước khi tính đến phương án mở cửa trở lại ba bệnh viện trên. Thì đến ngày 7 tháng 8 này thì chúng.
thông tin về khả năng tiếp nhận bệnh nhân trở lại đối với ba bệnh viện trên
Bệnh viện Hòa Vang, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và sau đó thì sẽ xét nghiệm lại cho toàn thể những người ở trong bệnh viện.
Và nếu âm tính thì chúng tôi cũng sẽ lên kế hoạch để mở cửa trở lại. Tương tự đối với bệnh viện chấn thương chỉnh hình.
Cũng theo đại diện Bộ Y tế, hiện Bệnh viện Dã chiến Cung Thể thao Tuyên Sơn cũng đang được gấp rút hoàn thiện.
Với công suất tối đa có thể lên đến hàng nghìn giường bệnh.
Các quy trình liên quan đến tiếp nhận và điều trị cũng đang được tư vấn góp ý và tiến hành chỉnh sửa theo yêu cầu của Bộ.
Dự kiến trong tuần này, Bệnh viện Dã chiến Tuyên Sơn sẽ đưa đón những bệnh nhân nhiễm COVID đầu tiên, góp phần giảm tải đáng kể cho các bệnh viện trên địa bàn.